Sáng nay ngày 6 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên do đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri xã Tân Long, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã thông tin tới cử tri dự thảo.
Chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 dự kiến diễn ra từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Cử tri xã Tân Long phát biểu kiến nghị nhiều vấn đề như nâng mức hỗ trợ nguồn vốn phát triển.
Sản xuất đầu tư cơ sở hạ tầng cho các xã đặc biệt khó khăn, xã ATK, xem xét điều chỉnh quy hoạch.
Đất rừng phòng hộ trồng lấn với đất khai thác của công ty cổ phần kim loại màu Thái Nguyên.
Không tinh giản biên chế với ngành giáo dục và bổ sung thêm biên chế với vị trí cô nuôi.
Cho các trường học bán trú. Quan tâm đầu tư cơ sở hạ tầng cho các trạm y tế tuyến xã.
Thông tuyến khám chữa bệnh đối với người có công.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã giải trình.
Với cử tri một số vấn đề tại buổi tiếp xúc và tiếp thu nhiều ý kiến của cử tri để trình lên Quốc hội trong kỳ họp tới.